Trong khi đó, tại khu vực Vịnh Oman, lực lượng Hải quân Trung Quốc, Nga, Iran và một số quốc gia khác.
Đang tham gia cuộc tập trận chung mang tên Vành đai an ninh biển 2024.
Mục đích của tập trận lần này là làm sâu sắc thêm sự hợp tác thiết thực giữa hải quân của hai nước tham gia.
Tham gia cuộc tập trận có tàu khu trục Nam Ninh của Trung Quốc và tàu khu trục Đô đốc Gorshkov của Nga.
Được trang bị tên lửa nhanh, siêu nhanh Sudeco.
Các tàu tham gia tập trận sẽ tiến hành diễn tập bắn pháo cả ngày và đêm.
Mỹ cho biết sẽ theo dõi để đảm bảo rằng cuộc tập trận này không có mối đe dọa nào đối với lợi ích an ninh quốc gia Mỹ.
Hoặc các đồng minh và các đối tác trong khu vực.
Cuộc tập trận kéo dài 5 ngày và sẽ kết thúc vào ngày 19 tháng 3.